Cảnh sát giao thông tỉnh Khánh Hòa cũng sẽ áp dụng các chế tài xử lý nghiêm các cơ sở cho thuê xe vi phạm quy định.
Vào sáng qua tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức hội thảo khoa học đảm bảo an toàn trên đường thủy nội địa.
Tại hội thảo, nhiều ý kiến cho rằng dù các cơ quan chức năng đã cố gắng thực hiện rất nhiều giải pháp, nhưng tai nạn giao thông đường thủy vẫn còn diễn biến phức tạp bởi nhiều yếu tố và đặc thù.
So với tai nạn giao thông đường bộ, tuy số vụ tai nạn ít hơn, song mức độ nghiêm trọng, thiệt hại về người và tài sản lại rất lớn.
Một trong những nguyên nhân chính là công tác quản lý nhà nước tại cảng, bến thủy nội địa còn nhiều bất cập, thực trạng lấn chiếm luồng, hành lang, bảo vệ luồng và làm thay đổi dòng chảy diễn biến phức tạp.
Còn nhiều phương tiện thủy không đăng ký, đăng kiểm vẫn hoạt động tự do, người lái không có chứng chỉ hành nghề.
Do đó, trong thời gian tới, cần tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật đến người dân, từ đó nâng cao ý thức tự giác chấp hành các quy định về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa của các tổ chức cá nhân, đẩy mạnh cuộc vận động xây dựng phong trào văn hóa giao thông với bình yên sông nước.